Và bắt khẩn cấp Nguyễn Ngọc Khoa. Quá trình làm việc, Khoa đã thừa nhận do mâu thuẫn trong đời sống, lúc đó sau khi uống rượu, Khoa đã đánh vợ. Quá trình xác minh trước đó, Khoa đã nhiều lần hành hạ nạn nhân. Trong